Vào khoảng 3 giờ 50 phút ngày hôm nay, một vụ cháy đã xảy ra tại nhà máy Duy Phát thuộc phường An Hòa.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, vụ hỏa hoạn thiêu dụi nhiều máy móc thiết bị của một nhà máy.
Và làm một công nhân bị bỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Tháp và thành phố Sa Đéc.
Đã điều hai xe chuyên dụng và 50 người xuống hiện trường để dập lửa.
Do nhà máy chuyên sản xuất và kinh doanh chấu nghiền và chấu viên nên có nhiều nguyên liệu dễ cháy.
Đến 7 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt. Tổng thiệt hại và nguyên nhân xảy ra cháy.
Vẫn đang được ngành chức năng thống kê điều tra làm rõ.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong nhà máy có 9 công nhân đang làm việc.
Nhiều người đã kịp thời bỏ chạy ra ngoài.
Riêng anh Nguyễn Lê Trọng Tính sinh năm 1989 chạy ra không kịp và bị bỏng nặng.
Phải chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm điều trị.